Theo Tổng cục Du lịch, triển khai chương trình xúc tiến du lịch quốc gia, chương trình hành động quốc gia về du lịch.
Năm 2020 sẽ có ít nhất 15 hoạt động xúc tiến quảng bá du lịch lớn ở nước ngoài.
Cụ thể, với thị trường Đông Bắc Á, Việt Nam sẽ tổ chức các buổi giới thiệu du lịch vào các tháng 5.
Tại Trung Quốc, Hàn Quốc, Đài Loan, Nhật Bản, tham gia hội chợ du lịch quốc tế tại Trung Quốc, Hàn Quốc.
Với thị trường Đông Nam Á, du lịch Việt sẽ được tập trung quảng bá giới thiệu tại một số nước ASEAN.
Như Indonesia, Thái Lan, Philippines, Malaysia và tại hội chợ du lịch quốc tế tại Brunei.
Tại châu Âu, ngoài các chương trình giới thiệu du lịch riêng, Việt Nam sẽ tham gia vào ba hội chợ du lịch quốc tế.
Tại Tây Ban Nha, Nga và Đức. Chương trình giới thiệu du lịch Việt Nam tại Mỹ được tổ chức vào tháng.
Giới thiệu tại Australia sẽ được tổ chức vào tháng 10 tới.
Riêng với thị trường Trung Đông, Việt Nam sẽ tham gia.
Hội chợ du lịch quốc tế Expo tại UAE và có nhiều hoạt động quảng bá khác.